Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của khối không khí lạnh suy yếu và lệch dần ra phía biển.
Đưa đới gió đông nam ẩm vào đất liền.
Nên thời tiết tại các tỉnh thành thuộc phía Đông Bắc Bộ tiếp tục nhiều mây.
Có mưa nhỏ, mưa phùn, kèm theo sương mù.
Cùng nền nhiệt sẽ giao động từ 18 đến 24 độ.
Kiểu hình thế thời tiết này là tác nhân chính gây nên tình trạng nồm ẩm.
Đặc biệt là tại khu vực đồng bằng Bắc Bộ và khu vực ven biển.
Riêng khu vực vùng núi phía Bắc vẫn còn mưa rào do dòng gió Tây trên mực khí quyển tầng cao.
Trong khi đó, bên kia của dãy Hoàng Liên Sơn.
Ngoại trừ ngày hôm nay có mưa rào rải rác do hội tụ gió trên tầng khí quyển mực cao.
Thì từ ngày mai mưa sẽ giảm dần, thời tiết có phần tạnh ráo hơn.
Ban ngày có nắng với nhiệt độ cao hơn hẳn.
Trưa chiều mai sẽ phổ biến trong khoảng 23 hai mươi sáu độ.
Riêng khu Tây Bắc có thể lên đến ngưỡng 25 28 độ.
Lui xuống Trung Bộ, trong những ngày tới.
Mưa cũng giảm dần xuống diện.
Vài nơi, ngày có nắng, nên nhiệt độ trên đà tăng dần.
Khu vực ven biển từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Giao động trong khoảng 22 hai mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết khá ổn định, phổ biến ít mưa.
ngày có nắng với nhiệt độ trưa chiều mai.
giao động trong khoảng 26 hai mươi chín độ, có nơi cao hơn.
Đi sâu hơn về phía Nam.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong những ngày tới.
Duy trì trạng thái tạnh ráo.
Ngày có nắng, phổ biến của mùa khô phía Nam.
Nhiệt độ ngày đêm tại Tây Nguyên sẽ giao động.
Từ 18 đến 31 độ, trời se lạnh về đêm và sáng.
Còn tại Nam Bộ từ 23 đến 32 độ.
Miền Đông có nơi trên 33 độ và có nắng nóng cục bộ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5.
Với nhiệt độ từ 21 đến 28 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi, về chiều tối ở phía Nam.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5 với nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng có mưa.
Mưa nhỏ và sương mù.
Sau giảm mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
đêm vào sáng trời rét nhiệt độ từ mười tám đến hai mươi bốn độ